Xe máy thì bị một xe ô tô đâm chết rồi bỏ trốn. Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, công an huyện Tư Nghĩa có mặt tại hiện trường giải quyết tình trạng ách tắc giao thông, đồng thời khoanh vùng phối hợp với các đơn vị liên quan để điều tra vụ việc, tìm chủ phương tiện đã bỏ chạy.